Từ năm 2004, tại tỉnh Quảng Trị xuất hiện mô hình kết nghĩa bản bản giữa bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị và bản Đen Sa Vẳn, huyện Sê Pôn, tỉnh Sa Văn Na Khệt, Lào.
Sau 15 năm, mô hình kết nghĩa này đã có nhiều chuyển biến tích cực, cùng nhau phát triển kinh tế xã hội, thắt chặt quan hệ gắn bó sâu nặng giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Những cây bời lời được người dân bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị tặng cho người dân bản Đen Sa Vẳn, huyện Sê Pôn, tỉnh Sa Vẳn Na Khệt, Lào.
Từ những ngày đầu, nay đã phát triển thành rừng xanh tốt. Đây là thành quả sau 15 năm vun trồng của người dân hai bản Ca Tăng Việt Nam và bản Đen Sa Vản Lào.
Chúng tôi được bạn Ca Thăng tặng bời lời cách đây 15 năm. Chúng tôi đã thu hoạch được 3 lần và bán được hơn 250 triệu kíp.
Nhờ sự giúp đỡ này mà cuộc sống của người dân chúng tôi tốt hơn. Cảm ơn bản Ca Tăng Việt Nam.
Từ khi mà kết nghĩa hai bên Lào và Việt Nam đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau thì từ kinh tế cho đến là đời sống xã hội.
Sau khi kết nghĩa, hiệu quả rõ nhất là nhận thức của cán bộ và nhân dân hai bản được nâng lên.
Nhân dân nắm và tự giác thực hiện tốt hiệp định về biên giới giữa Việt Nam và Lào, mọi hoạt động đã đi vào chiều rộng lẫn chiều sâu.
Mang lại cho hiệu quả đối với lực lượng bộ đội biên phòng, một là quần chúng nhân dân tham gia tích cực vào cái phong trào tự quản lý đường biên cột mốc.
Họ đã giúp cho lực lượng bộ đội biên phòng nắm và quản lý địa bàn biên giới.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có 24 cặp bản kết nghĩa.
Có gần 2.000 đợt người dân hai bên biên giới tham gia bảo vệ đường biên cột mốc, cung cấp gần 4.000 nguồn tin có giá trị cho lực lượng chức năng.
Chúng tôi tiếp tục sẽ tham mưu cho địa phương.
Và kể cả là Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng có các biện pháp nguồn kinh phí và các cái trang thiết bị cũng như là vật giống, vật nuôi giống cây trồng để giúp đỡ cho các bản, các cụm dân cư của bên bạn để phát triển kinh tế.
Từ cụm bản bản đầu tiên ở tỉnh Quảng Trị, đến nay cả nước có 177 cặp bản bản trên tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Trung Quốc, Việt Nam Campuchia.
Có thể khẳng định mô hình kết nghĩa bản bản là một chủ trương đúng đắn của Đảng.
Nhà nước và Chính phủ nhằm gắn bó thêm mối quan hệ mật thiết của các bản ở trên khu vực có chung đường biên giới Việt Nam.